Phiên họp thứ 37 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục được diễn ra với hai nội dung lớn là những vướng mắc hạn chế, bất cập cần sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện một số quy định của Luật xây dựng năm 2014.
Chiều cùng ngày, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Quốc hội phê duyệt đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số, miền núi và vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn giai đoạn.
2021-2025. Theo Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà cho biết, Luật xây dựng năm 2014 sau 5 năm triển khai, luật cũng bộc lộ một số vướng mắc nhất định.
Trên cơ sở những vướng mắc cần sửa đổi, Bộ trưởng Trần Hồng Hà nêu rõ, luật sửa đổi lần này phải đảm bảo yêu cầu phù hợp với chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, của Nhà nước về phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, đơn giản hóa thủ tục hành chính trong hoạt động đầu tư xây dựng phù hợp với thực tiễn.
Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục lắng nghe Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Đỗ Văn Chiến trình bày về dự thảo nghị quyết của Quốc hội phê duyệt đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số, miền núi và vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn giai đoạn
Đề án xác định mục tiêu đến năm 2025, thu nhập bình quân đầu người của dân tộc thiểu số tăng ít nhất 2,5 lần so với năm 2020, giảm tỷ lệ hộ nghèo hàng năm từ 3 đến.
Giảm 30% số xã đặc biệt khó khăn, 50% số thôn đặc biệt khó khăn so với năm 2019.